Bảo hiểm xã hội Hà Nội vừa có hướng dẫn số 651 về việc giải quyết chế độ cho người lao động mắc COVID-19.
Theo đó, Bảo hiểm xã hội đề nghị các cơ quan liên quan tiếp nhận hồ sơ giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội đối với người điều trị COVID-19 theo quy định.
Thực hiện giải quyết kịp thời, không để hồ sơ chậm muộn, nghiêm cấm việc gây phiền hà khó khăn với người lao động.
Đồng thời các trạm y tế xã phường thị trấn có trách nhiệm cấp kịp thời giấy chứng nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội với người lao động là F0.
Tránh tình trạng như những ngày qua tái diễn. Các trạm y tế cập nhật thông tin người điều trị COVID-19 đã được cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội lên cổng thông tin giám định bảo hiểm y tế của Bảo hiểm xã hội Việt Nam theo quy định.
Đăng ký mẫu dấu, mẫu chữ ký y bác sĩ của các cơ sở khám chữa bệnh.
Tình hình dịch bệnh ở Đà Nẵng cũng không mấy khả quan khi số ca mắc mới đã vượt mốc hơn 1.000 ca mắc COVID-19 một ngày.
Nhiều nơi đang chật vật xoay sở nguồn nhân lực để đáp ứng việc điều trị hỗ trợ.
Bác sĩ Lê Đức Nhân, Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng cho hay, bệnh viện dã chiến đang điều trị hơn 700 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có gần 200 ca nặng, nhiều ca nằm ở khu ICU chăm sóc đặc biệt.
Bác sĩ Nhân nói, bệnh viện đang rất cần nguồn nhân lực ICU, các bác sĩ được đào tạo huấn luyện có kỹ năng theo dõi, chăm sóc bệnh nhân nguy cơ cao.
Phó Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Ngô Thị Kim Yến cho biết, trên địa bàn có 15 cơ sở y tế tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19.
Nhưng chủ yếu là các ca nhẹ và trung.
Bình, hiện thành phố đang rất khó khăn về lực lượng y tế. Nếu các bệnh viện không điều trị ca nặng thì phải hỗ trợ nhân lực ICU cho bệnh viện dã chiến.
Nếu không, bệnh viện giã chiến sẽ không có nhân lực.
Bà Yến nói, một là bệnh viện điều trị ca nặng, nếu không điều trị ca nặng, chuyển lên bệnh viện dã chiến thì phải gửi người lên.
Trung tâm Y tế quận Thanh Khê cho hay, hiện quận có gần 6.500 F0 đang điều trị tại nhà, riêng phường An Khê hơn 1.400 ca.
Số lượng F tăng cao, cộng thêm việc đội ngũ y tế học đường.
Bị rút về khi học sinh đi học lại.
Số nhân viên y tế bị nhiễm COVID-19 nhiều, tạo áp lực lớn.
Lực lượng y tế không đủ để chăm sóc F cũng như thực hiện việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sở Y tế Đà Nẵng đã thống nhất phương án phân nhỏ đối tượng cách ly điều trị tại nhà thành hai nhóm, gồm nhóm có nguy cơ và không có nguy cơ.
Đối với nhóm có nguy cơ, lực lượng y tế địa phương có nhiệm vụ theo sát để hỗ trợ về chuyên môn, tránh để bệnh nhân chuyển nặng.
Bà Yến lưu ý Sở Y tế cần xem xét cân nhắc việc xác nhận F0 theo hướng để người dân tự lấy mẫu qua giám sát của nhân viên y tế để giảm tải cho các trạm.
Hy vọng với việc áp dụng phương pháp mới trong điều trị bệnh nhân COVID-19, Đà Nẵng sẽ sớm vượt qua áp lực thiếu nguồn nhân lực y tế này.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sau một thời gian tạm lắng, số ca mắc mới lại đang có xu hướng tăng nhanh trong thời gian gần đây.
Khi số ca bệnh gia tăng thì sẽ nguy cơ gia tăng cấp độ dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ ứng phó ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
COVID-19 mà thành phố Hồ Chí Minh đang cách ly chăm sóc và điều trị lên đến 68.852 ca. Trong đó số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 4.576 ca, 677 ca đang cách ly tại cơ sở cách ly tập trung và có đến 63.599 ca cách ly tại nhà. Chính vì số ca mắc mới gia tăng nên số ca nhập viện tăng và số ca nặng cũng có xu hướng gia tăng. Cụ thể, số ca nặng có hỗ trợ hô hấp là 359, số ca thở máy xâm lấn 58, nhưng số ca tử vong vẫn được kiểm soát từ 0 đến 2 ca một ngày.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm SCDC, với đà ca bệnh gia tăng như hiện nay.
Vấn đề đánh giá cấp độ dịch theo quyết định 218 chắc chắn có những ảnh hưởng nhất định, bởi dịch và bệnh tăng là sự thật.
Những ca bệnh báo cáo đó chỉ là phần nổi của tảng băng, thực tế sẽ còn nhiều hơn.
Cách đánh giá cấp độ dịch theo quyết định 219.
Tính đến thời điểm này là hợp lý so với cách đánh giá cũ, vì ngưỡng mức độ lây nhiễm ca mắc mới đã được nới rất nhiều, cho phép có những yếu tố điều chỉnh.
Lãnh đạo SCDC nói, để giảm thiệt hại, không còn truy vết như trước, giảm thời gian cách ly F1.
Xác định đúng F1 nào đáng cách ly thì cách ly và bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ là quan trọng nhất.
Chiều ngày 3 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp Hcm họp giao ban trong bối cảnh.
Số ca nhiễm gia tăng, nhiều xã phường tăng cấp độ dịch.
Theo báo cáo của Sở Y tế tuần qua, thành phố Hồ Chí Minh có 77 phường xã cấp độ 2 nguy cơ trung bình màu vàng và 13 phường xã cấp độ 3 nguy cơ cao vùng cam.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm nói rằng, tp Hcm đặt mục tiêu 2 tuần tới vượt qua đỉnh dịch.
Trong đó rất cần sự cố gắng lớn của các địa phương, vai trò phường xã rất quan trọng.
Do vậy, các phường căn cứ quyết định 3900 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Để thực hiện các biện pháp thích ứng linh hoạt, trong đó siết chặt các hoạt động ở phường vùng cam.
Nếu làm không nghiêm thì sẽ xử lý.
Đồng thời, ubnd các quận huyện cử đoàn kiểm tra tại phường xã để chấn chỉnh.
Liên quan chiến dịch bảo vệ người nguy cơ cao, ông Đức giao Sở Y tế thành phố khẩn trương thực hiện đến ngày 31 tháng 3.
Để bảo vệ người dân trước những tác động của dịch covid mười chín.
Tinh thần đó là đi từng ngõ gõ từng nhà để ghi nhận những trường hợp cần hỗ trợ.
Liên quan vấn đề tiêm chủng, đặt vấn đề tp.
Chí Minh có chuẩn bị tính toán tiêm mũi 4 hay không?
Theo lãnh đạo SCDC, quan trọng nhất hiện nay của thành phố đó là tiêm phủ hết cho những người cần tiêm mũi 3.
Tiêm bảo vệ hết cho người thuộc nhóm nguy cơ và tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Đối với vấn đề tiêm mũi 4, ngay cả trên thế giới vẫn chưa ngã ngũ.
Bộ Y tế cũng chưa có khuyến cáo và thành phố Hồ Chí Minh càng chưa.
Như vậy, với chiến dịch bảo vệ người nguy cơ cao, thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch.
Cùng quyết tâm vượt qua đỉnh dịch trong 2 tuần tới.
Hy vọng thành phố Hồ Chí Minh sẽ ứng phó được với tình hình ca mắc mới leo thang như hiện nay.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng lo ngại, đó là mới đây, Bộ Y tế cho biết.
Tỷ lệ ca mắc COVID-19 nhóm dưới 12 tuổi tăng từ 14,1% trước tháng 2 lên 24,3% hiện nay.
Trong đó 4% có thể trở nặng hoặc nguy kịch.
Thời gian nguy cơ thông thường là vào ngày thứ 5 đến ngày thứ 8 từ khi có triệu chứng.
Bác sĩ Nguyễn Thành Lê, Phó trưởng khoa nhi Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Những ngày gần đây, số trẻ mắc covid mười chín.
Nhập viện tăng đột biến.
Nếu như trước đây chỉ lẻ tẻ vài ca là trẻ em phải nhập viện.
Thì đợt này số lượng bệnh nhi tăng nhanh từng ngày.
Có những ngày cao điểm có tới hơn 20 bệnh nhi được chuyển vào khoa để điều trị.
Các bệnh nhi đến đây hầu như thuộc phân tầng 2 đã cần sự can thiệp của y tế.
Đa số trẻ mắc COVID-19 phải nhập viện có triệu chứng như sốt cao liên tục.
Ly bì, bỏ ăn, bỏ bú, co giật, một số trẻ suy hô hấp.
Tiến sĩ Cao Việt Tùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho rằng.
Phần lớn trẻ em khi mắc COVID-19 diễn biến lành tính.
Sốt 2 đến 3 ngày đầu kèm các triệu chứng ho, ngứa họng, sổ mũi.
Phụ huynh cần theo dõi nhiệt độ, cho ăn đủ, bồi phụ các vitamin.
Đảm bảo vệ sinh, cách ly phòng thoáng mát và tuân thủ 5K.
Kháng sinh không có chỉ định dùng trong giai đoạn này.
Tiến sĩ Tùng nói rằng chúng tôi khuyến cáo nên sử dụng thuốc theo hướng dẫn của các bác sĩ.
Các trường hợp uống thuốc sai chỉ định có thể chưa biểu hiện ngay.
Và một thời gian sau mới thấy có hại cho cơ thể.
Bác sĩ Tùng lưu ý khi trẻ sốt thì cho uống hạ sốt.
Nếu ho thì dùng các chế phẩm điều trị ho thông thường, tích cực chăm sóc và dinh dưỡng cho trẻ.
Về dùng thuốc ho, hướng dẫn của Bệnh viện Nhi Trung ương nêu rõ.
Nếu trẻ ho, có thể sử dụng các loại siro ho thảo dược để giảm triệu chứng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Trẻ dưới 12 tuổi và trẻ có các bệnh lý nền như sau có nguy cơ diễn tiến nặng cao.
Trẻ sinh non, cân nặng thấp, béo phì, thừa cân, đái tháo đường, rối loạn chuyển hóa.
Các bệnh lý ung thư, tim mạch, thần kinh, bệnh hô hấp, gan, thận mạn tính.
Suy giảm miễn dịch, các bệnh hệ thống và đang dùng corticoid, thuốc ức chế miễn dịch.
Hầu hết trẻ nhiễm COVID-19 đều nhẹ và phục hồi nhanh hơn người lớn.
Tuy nhiên, những quan sát gần đây cho thấy.
Một số ít trẻ vẫn bị tình trạng hậu COVID-19 từ nhẹ đến nặng.
Nhất là hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Chính vì thế nên phụ huynh có con mắc COVID-19 hãy lưu ý.
Theo dõi con khi có các biểu hiện trên để tránh trẻ chuyển nặng.
Bởi nếu trẻ được chẩn đoán sớm, phát hiện sớm và điều trị đúng kịp thời.
Thì diễn biến thường thuận lợi, trẻ phục hồi tốt.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương vừa qua ghi nhận trẻ đến khám hậu COVID-19.
Dễ gặp là những em bé đã khỏi bệnh nhưng tình trạng ho vẫn dai dẳng.
Điển hình là bệnh nhi nhập viện khoa điều trị tích cực nội ngày 13 tháng 2.
Trong tình trạng khó thở, sốt cao liên tục, sốt rét run, ho, chảy nước mũi, nôn, mắt phù nề, viêm kết mạc.
Gần 2 tháng sau khi khỏi COVID-19, trẻ sốt cao trên 39 độ kèm co giật.
Qua thăm khám, trẻ được chẩn đoán mắc MIS-C.
Biểu hiện của hậu COVID-19 với trẻ có tiền sử mắc COVID-19.
Hoặc tiếp xúc với người mắc covid mười chín sống trong vùng dịch thường xảy ra như.
Sốt nhẹ, khó thở, ho kéo dài, mệt mỏi, đau cơ, tim đập nhanh, nổi ban đỏ hoặc sung huyết giác mạc.
Ảnh hưởng đến trí nhớ, khả năng tập trung tư tưởng và rối loạn giấc ngủ, rối loạn tiêu hóa, nôn, đau bụng, tiêu chảy.
Có thể gặp dấu hiệu sốc, rối loạn đông máu, tổn thương thận cấp.
Trước tình trạng số ca mắc mới là trẻ nhỏ nhập viện gia tăng.
Mới đây tại buổi họp báo định kỳ về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tp Hcm.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã đưa ra các chỉ tiêu phấn đấu trong 2 tuần tới.
Thành phố sẽ vượt qua đỉnh dịch COVID-19.
Trong các chỉ tiêu đó có chiến dịch tiêm chủng, bảo vệ nhóm trẻ em dưới 12 tuổi.
Trong chiến dịch bảo vệ nhóm nguy cơ cao lần này của tp hcm.
Thành phố sẽ chú trọng triển khai các biện pháp hạn chế lây lan từ trẻ em sang nhóm người nguy cơ.
Theo đó, tất cả trẻ dưới 12 tuổi có triệu chứng cần được khám và tầm soát COVID-19.
Với các hộ gia đình không đủ điều kiện cách ly riêng trẻ mắc COVID-19, với người thuộc nhóm nguy.
Thì trẻ sẽ được nhập viện điều trị.
Thông tin về kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Sở Y tế tp hcm đã chuẩn bị kế hoạch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sinh sống, học tập tại thành phố.
Dự kiến sẽ có 970.000 trẻ.
Cũng tại buổi họp báo, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiêm Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch và phục hồi kinh tế thành phố nhắc nhở.
Bảo vệ tính mạng sức khỏe trẻ em là trên hết, phụ huynh chính là người theo dõi sức khỏe của con em mình.
Tình hình F0, F1 tại lớp của trẻ và quyết định cho con em mình học trực tiếp hay trực tuyến.
Thời gian tới, tp Hcm sẽ thực hiện đợt cao điểm mới với chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ từ nay đến hết ngày 31 tháng 3.
Nội dung của chiến dịch là đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà để cập nhật danh sách người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Chủ động phát hiện người trong nhóm này chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều để vận động thuyết phục tiêm đủ liều.
Nhằm hạn chế nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cho nhóm người nguy cơ cao từ người thân trong gia đình.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, số F0 trong cộng đồng ngày càng tăng khiến người dân lo lắng bản thân bị lây nhiễm sau khi tiếp xúc ca bệnh.
Từ tâm lý này, nhiều người test nhanh ngay sau khi tiếp xúc F hoặc test liên tiếp nhiều ngày.
Điều này là không cần thiết, dễ gây lãng phí và có thể xảy ra tình trạng âm tính giả nếu thời điểm test nhanh không thích hợp.
Trong quá trình nhiễm COVID-19, tải lượng virus sẽ tăng lên và giảm đi.
Tải lượng virus là số lượng nCoV mà bác sĩ có thể tìm thấy trong cơ thể bạn.
Họ có thể sử dụng máu, tam bông hoặc là các chất dịch cơ thể khác nhau để kiểm tra tải lượng của một virus cụ thể.
Bản thân những người mắc COVID-19 cũng có tải lượng virus khác nhau.
Các nghiên cứu cho thấy rằng tải lượng virus của F cao nhất trong vòng 5 ngày.
Kể từ khi có triệu chứng đầu tiên. Đây là lúc các xét nghiệm COVID-19 có thể phát hiện chính xác nhất.
Không giống xét nghiệm RT-PCR, các xét nghiệm nhanh kháng nguyên phát hiện protein của virus.
Nó cho kết quả dương tính khi người bệnh ở giai đoạn có khả năng lây nhiễm.
Ngưỡng phát hiện virus là từ ngày thứ tư đến 10.
Nếu vừa tiếp xúc nguồn lây hoặc ở giai đoạn ủ bệnh, bạn có thể đã nhiễm virus, song tải lượng còn thấp.
Lúc này test nhanh chưa phát hiện được virus, kết quả trả về dễ là âm tính giả.
Do đó, nếu không có triệu chứng mắc COVID-19, bạn có thể test nhanh vào ngày thứ 5 hoặc thứ 7 sau khi tiếp xúc với F0.
Nếu gia đình có người mang thai, mắc bệnh lý nền, bạn cần tuân thủ 5K theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Sau đó thì đợi đến ngày thứ tư mới nên test nhanh.
Nếu kết quả âm tính, bạn nên test lại vào ngày thứ bảy.
Ngoài ra, mỗi kit test đều đi kèm hướng dẫn và thời gian kết quả có hiệu lực, rơi vào khoảng 15 đến 30 phút tùy thuộc hãng sản xuất.
CDC khuyến cáo ngoài việc lấy mẫu đúng cách thì chúng ta chỉ nên.
Đọc kết quả kiểm tra trong khung thời gian được chỉ định trong hướng dẫn.
Nếu không, kết quả này có thể sai sót và gây hiện tượng âm tính giả, dương tính giả.
Liên quan đến tình hình COVID-19 trên thế giới, hiện tại châu Âu và Mỹ nới lỏng một loạt hạn chế COVID-19 khi tình hình dịch giảm nhiệt.
Trong khi tại Đông Á, Hồng Kông thành điểm nóng và đang siết chặt các quy tắc.
Tại châu Âu, số ca nhiễm mới mỗi ngày đã giảm hơn một nửa trong tháng qua.
Từ khoảng 1,7 triệu ca vào cuối tháng 1 xuống còn khoảng 730.000 ca vào ngày 25 tháng 2.
Trong 3 tuần qua, số ca nhiễm đã giảm ở hầu hết các quốc gia lớn của châu Âu.
Ngoại trừ Iceland, nơi các ca bệnh đang tăng.
Châu Âu đến nay ghi nhận tổng cộng trên 157 triệu ca nhiễm, hơn 1,7 triệu ca tử vong.
Theo trang thống kê thời gian thực Worldometers ngày 3 tháng 3.
Tuy nhiên, số ca nhiễm vẫn ở mức cao so với các châu lục khác, chiếm khoảng 40% toàn thế giới.
Nhờ tỷ lệ tiêm chủng cao và ca nhiễm chủng Omicron có xu hướng ít chuyển biến nghiêm trọng hơn.
Hàng loạt quốc gia đang loại bỏ những quy tắc được coi là không còn hiệu quả trong cuộc chiến chống dịch.
Trong khi số ca nhiễm đạt đỉnh ở châu Âu hồi cuối tháng 1.
Anh và Thụy Sĩ đã thông báo họ sẽ loại bỏ điều kiện xét nghiệm COVID-19 trước khi khởi hành đối với khách đã tiêm chủng đầy đủ.
Trong khi đó, các quốc gia châu Âu khác rút ngắn thời gian cách ly, nới hạn chế đi lại theo cấp độ dịch.
Tuy nhiên, khác với khuyến nghị của EU, nhiều quốc gia châu Âu nới lỏng hạn chế nhiều hơn.
Pháp, Phần Lan và Libya đã bỏ một số yêu cầu xét nghiệm bắt buộc.
Một số nước như là Hy Lạp, Bồ Đào Nha, Croatia và Đan Mạch nới lỏng yêu cầu về tiêm chủng.
Dù chỉ giới hạn cho du khách đến từ châu Âu hoặc khối Schengen.
Những người có kết quả xét nghiệm âm tính hoặc mới bình phục gần đây.
Iceland và Na Uy tháng trước đã dỡ bỏ gần như tất cả các hạn chế đi lại liên quan COVID-19.
Đồng nghĩa du khách không cần thực hiện các xét nghiệm hay tiêm chủng để nhập cảnh.
Dù một số quy tắc vẫn được áp dụng ở quần đảo Svalbard của Na Uy.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 2 tháng 3 cảnh báo.
Chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine có thể khiến COVID-19 lây lan mạnh hơn.
Do dòng người tị nạn từ Ukraine đang tới các nước láng giềng, kéo theo nguy cơ gia tăng số ca bệnh nặng.
Tại Đông Á, Hồng Kông đang nổi lên trở thành điểm nóng COVID-19 ở khu vực.
Các chuyên gia y tế thuộc Đại học Hồng Kông ước tính đến 28 tháng 2.
Khoảng 1,7 triệu người trong thành phố mắc COVID-19.
Dự kiến trong tuần tới, Hồng Kông có thể ghi nhận cao nhất khoảng 183.000 ca nhiễm một ngày.
Các bệnh viện và nhà xác công ở Hồng Kông đang hoạt động với công suất tối đa.
Khi số người tử vong vì COVID-19 được ghi nhận cao kỷ lục.
Hồng Kông có lượng lớn người cao tuổi chưa tiêm vaccine, dù gần đây số mũi tiêm tăng lên.
Nhiều người chưa tiêm do lo sợ tác dụng phụ và có tinh thần chủ quan.
Sau thành công của thành phố trong nỗ lực kiểm soát virus năm ngoái.
Hàn Quốc đang đối mặt với làn sóng COVID-19 gia tăng.
Nước này hôm qua ghi nhận 198.803 ca nhiễm mới, một ngày sau khi chạm mức kỷ lục 219.241 ca.
Số ca tử vong hàng ngày tăng lên ở mức kỷ lục 128 trường hợp, nâng tổng số người chết lên 8.394.
Các ca bệnh diễn tiến nặng tăng lên 766 so với khoảng 300 hồi tuần trước.
Nhật Bản hôm nay cho biết sẽ nới lỏng các biện pháp kiểm soát biên giới.
Nhằm cho phép nhiều người nhập cảnh hơn, đặc biệt là sinh viên.
Song vẫn siết chặt quy định.
Ở một số khu vực, trong đó có Tokyo.
Ca nhiễm ở Nhật Bản bắt đầu giảm song vẫn giữ ở mức tương đối cao.
Nhật Bản ngày 2 tháng 3 báo cáo hơn 72.600 ca nhiễm mới.
Các bệnh viện của nước này hiện trong tình trạng căng thẳng do phải chiến đấu với biến chủng Omicron.
Tại Đông Nam Á, Indonesia, quốc gia đông dân nhất khu vực dự báo.
Số ca COVID-19 mới hàng ngày của nước này giảm xuống dưới 5.000 vào tháng 4.
Vì 2/3 trong 34 tỉnh đang báo cáo số ca nhiễm giảm mạnh.
Như vậy, sau khi trải qua làn.
trong thời gian sống chết chóc vào cuối năm hai nghìn hai mươi một
Các nước phương Tây đã có những dấu hiệu khả quan về dịch bệnh.
Một số biện pháp hạn chế cũng được nới lỏng.
Hy vọng rằng tình hình ở Đông Á cũng sẽ sớm được cải thiện.
Liên quan đến tình hình dịch COVID-19 trên thế giới.
Hiện tại châu Âu và Mỹ nới lỏng một loạt hạn chế COVID-19 khi tình hình giảm nhiệt.
Trong khi tại Đông Á, Hồng Kông thành điểm nóng và đang siết chặt các quy tắc.
Dẫn kết, quý vị thân mến, tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Ca nhiễm gia tăng trong bối cảnh chính quyền kiểm soát bám trụ chiến lược không Covid.
Giống Trung Quốc, đại lục, với mục tiêu kiểm soát tất cả các đợt bùng phát bằng bất cứ giá nào.
Điều này đã khiến các bệnh viện và nhà xác ở đây phải hoạt động với công suất tối đa.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.